Mình sẽ về, an toàn cho xóm làng, an toàn cho toàn xã hội.
Thì sự lựa chọn là tự do.
Chứ nhà nước không bắt buộc phải ở lại tại chỗ.
Vâng, như vậy là kể cả nhà nước cũng như là các địa phương.
Đều chưa có một cái quy định nào.
Không cho phép người dân trở về quê ăn Tết.
Và tôi muốn hỏi ông Nguyễn Minh Phong rằng là.
Chính phủ đã ra một cái sách lược.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Và chúng ta đã tổ chức tiêm vaccine cho hàng trăm triệu người dân.
Vậy mà nhiều địa phương vẫn có cái yêu cầu là.
Những người về quê ăn Tết từ địa phương khác về quê.
Phải bị cách ly.
Vậy thì cái yêu cầu cách ly này có hợp lý không?
À vâng, sẽ là không phù hợp, sẽ là không đúng.
Và không hợp lý.
Nếu như là địa phương áp dụng cách cứng nhắc.
Bắt 100% tất cả những người dân về từ bất kỳ địa phương nào.
Đều phải xét nghiệm, đều phải cách ly.
Đây là cái mà có thể nói là quán tính của cái thời kỳ mà trước.
Trước nghị quyết 128.
Thứ hai nữa là điều đó cũng hoàn toàn không đúng.
Với cái tinh thần của cái thông hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế.
Và ngược lại.
Những cái yêu cầu về mặt xét nghiệm.
Cũng như là cách ly đấy.
Nó sẽ hợp lý và nó có căn cứ.
Nếu như thực hiện đúng tinh thần như đã nói.
Của cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về cái xét nghiệm và thực hiện cách ly.
Đối với những người.
Cụ thể là theo tinh thần của cái thông tư 4800 này đấy.
Chỉ thực hiện xét nghiệm bắt buộc.
Đối với bốn nhóm đối tượng.
Thứ nhất đó là những người về từ vùng 4.
Là cái vùng mà con có là cực kỳ là nguy hiểm rồi.
Thứ hai là về từ vùng 3.
Nhưng mà lại cái vùng đó lại có yêu cầu chỉ định.
Điều tra dịch tễ.
Thì những người ở đó về cũng sẽ bị.
Diện phải xét nghiệm.
Thứ ba đó là những người ở về từ vùng phong tỏa.
Khoanh cách ly đỏ rồi anh về.
Tìm mọi cách anh về.
Thì anh cũng sẽ bị.
Xét nghiệm và có thể cách ly ở địa phương.
và cuối cùng là những người có những biểu hiện
Như là sốt, ho, khó thở.
Bốn nhóm đối tượng này thì chắc chắn là bắt buộc.
Phải xét nghiệm và sẽ thực hiện cách ly.
Nếu như là phát hiện ra họ là F0.
Cũng như là có thể là F1.
Thì đấy là những cái chúng ta cho rằng là giữa hợp lý và không hợp lý.
Còn về tổng thể.
Rõ ràng là nếu mà bắt buộc.
Một cách cứng nhắc như vậy đó.
Thì nó sẽ gây thiệt thòi cho người dân.
Đồng thời gây khó cho cả những cái doanh nghiệp nữa.
Tôi thấy đã có một số địa phương.
Có một số doanh nghiệp đã phàn nàn rằng là.
Công nhân đòi nghỉ rất sớm.
Vì địa phương họ bắt phải 2 tuần.
Thế thì công nhân họ xin nghỉ trước 2 tuần.
Trong khi Tết là cái dịp mà cuối năm đó.
Cái dịp mà phải hoàn thành hợp đồng.
Phải hoàn thành kế hoạch.
Tết cũng là cái dịp để người lao động có thể có thêm một khoản thu nhập.
Nhưng phải về sớm hơn.
thì bản thân người lao động cũng bị thiệt thòi
Đấy là chưa kể đến nơi lại còn mất thêm chi phí.
Xét nghiệm rồi vân vân và vân vân.
Thế nhưng mà như đã nói, anh Vĩ nói tròn chia sẻ đấy.
Nó sẽ hợp lý khi mà chúng ta đảm bảo.
Yêu cầu để chống dịch bệnh.
Không vì dịp Tết mà nó gây.
Cái gọi là phát tán dịch bệnh.
Nếu chúng ta bỏ qua.
Một cách nó quá dễ dãi.
Những cái khâu xét nghiệm và cách ly.
Cũng như không tuân thủ cái 5K của Bộ Y tế đã hướng dẫn.
Cách ly đối với.
Số đông người dân trở về quê ăn Tết.
Sẽ gây ra rất nhiều cái ảnh hưởng.
Đối với từng cá nhân.
Cũng như toàn xã hội.
Như ông Nguyễn Minh Phong vừa nói.
Là ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Khi mà sản xuất bị đình trệ.
Ảnh hưởng đến từng cá nhân.
Khi mà mỗi người phải bỏ ra những cái chi phí.
Về xét nghiệm, chi phí cách ly.
Cũng như là ảnh hưởng đến người dân.
Khi họ phải về quê rất sớm.
Để ăn Tết đúng không ạ?
Vậy thì có một câu hỏi tôi muốn hỏi.
Hai vị khách mời là Tết năm nay hai ông có về quê ăn Tết không ạ?
Xin mời nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ ạ.
Tết năm nay cũng như.
Các Tết trước đây.
Thì tôi thường về trước Tết.
Thường về quê trước Tết.
Còn bởi vì tôi có gia đình riêng lâu ở Hà Nội mà.
Thì trong cái Tết.
Thì chúng tôi đón ở Hà Nội.
Nhưng tôi thường là trước 10 ngày.
Thì tôi về quê.
Mà đi thăm hết họ hàng tất cả các thứ.
Nhưng năm nay thì.
Trong tình hình thế này thì tôi cũng.
Tự nguyện ở lại.
Và tôi cử.
Con tôi về.
Bởi vì là có thể trước đây.
Chúng tôi về trước Tết là về đông.
Thì một cái lựa chọn.
Tức là một cái lựa chọn an toàn.
Hoặc hai người.
Trong đại gia đình về đại diện cho.
Thì nếu mà vướng.
Chỉ cũng vướng một hai người thôi.
Thưa còn ông Nguyễn Minh Phong.
Tôi thì 20 năm nay.
Có thể nói là về.
Mùng 1 Tết để tụ tập đại gia đình.
Cũng như về mùng 5 Tết để giỗ bố.
Là một cái truyền thống bắt buộc.
Tuy nhiên 2 năm nay.
Thì năm ngoái và năm nay đó.
Năm ngoái chúng tôi đã thực hiện rồi.
Và năm nay chắc là cũng sẽ như vậy.
Tức là sẽ không về.
Mà chúng tôi sẽ tổ chức là giỗ bố.
Ở Bắc Ninh.
Do những người ở Bắc Ninh.
Còn ở các tỉnh khác.
Thì ai dỗ phần của người đó.
Và không về.
Bởi vì năm ngoái thì rất là chặt chẽ.
Năm nay thì chúng tôi lại ở quận Ba Đình.
Đang là vùng 3 rồi.
Tôi cho rằng là.
Dịch Covid nó đã gây ra những cái sự thay đổi.
Rất lớn cho nhân loại.
Cả về tư duy.
Cả về phương thức sản xuất.
Phương thức sống nữa.
Quản lý, quản trị.
Kể cả xã hội.
Kể cả doanh nghiệp.
Cũng như gia đình.
Thế thì một số tiêu chuẩn giá trị.
Cũng cần phải có sự điều chỉnh thích ứng.
Nó giống như chiến tranh vậy.
Chiến tranh thì cái chuyện vợ xa chồng.
Rồi sang nhà là bình thường.
Thậm chí hàng chục năm không có Tết.
Thế chúng ta coi đây như là một cuộc chiến đi.
Thì như vậy rõ ràng chúng ta sẽ nhẹ nhõm hơn.
Và cũng là đảm bảo cái yêu cầu.
Để mà phòng bệnh.
Cũng như là để an toàn cho những người khác.
Chứ bây giờ gặp nhau sau đó lại.
Mọi người đều phải lo lắng cách ly.
Rồi lo lắng hậu quả.
Thì rõ ràng là cái vui đó nó không đáng.
So với những cái lo lắng băn khoăn.
Chúng ta phải trả cho cái chuyện mà không cần thiết.
Vâng, như vậy là hai vị khách mời đã có sự thay đổi.
Trong cái việc đón Tết.
Trong khoảng 2 năm trở lại đây.
Khi dịch Covid bùng phát, đúng không ạ?
Vậy thế thưa nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ.
Vậy làm thế nào để có thể
Chúng ta có thể vui một cái Tết trọn vẹn.
Trong cái bối cảnh mà dịch vẫn diễn biến.
Tương đối phức tạp như thế này.
Chúng ta gọi là một cái Tết trọn vẹn đấy.
Thực chất đó là cái lý tưởng của chúng ta thôi.
Chúng ta nhìn về quá khứ.
Chúng ta tích lũy những cái gì đẹp nhất, tốt nhất.
có gì không có
có gì không có giá trị nhất của tết
Và chúng ta quan niệm đó là một cái Tết trọn vẹn.
Còn bình thường ra đấy.
Mỗi thời kỳ.
Mỗi hoàn cảnh.
Mỗi gia đình và mỗi người đấy.
Thì bất cứ một cái Tết nào.
Nó cũng có được điều này mất điều kia.
Tất nhiên là chúng ta luôn luôn.
Hướng tới một cái Tết trọn vẹn.
Cho toàn thể cộng đồng.
Thì trong điều kiện như Covid hiện nay đấy.
Chúng ta có thể.
Lấy cái tâm mình.
Lấy cái hạnh phúc hướng nội.
Là chúng ta.
Tự vui, chúng ta ngẫm nghĩ.
Chúng ta sống chậm lại.
Chúng ta vẫn nhớ tổ tiên, nhớ ông bà.
Và chúng ta sử dụng những cái phương tiện.
Của truyền thông hiện đại.
Để chúng ta giao lưu.
Đến với nhau.
Vẫn đảm bảo được những giá trị cơ bản.
Của Tết trong điều kiện.
Chống dịch như thế này.
Như chúng ta vừa bàn với nhau.
Là trong việc vui xuân đón Tết.
Trong năm nay.
Đã có sự thay đổi.
Vậy thì liệu Tết cổ truyền
Có còn mang đầy đủ cái ý nghĩa.
Của một cái Tết cổ truyền hay không?
Thưa nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ.
Trọn vẹn, nó đầy đủ.
Hay không trọn vẹn, không đầy đủ ấy.
Là do chính chúng ta.
Cảm nhận nó như thế nào là chính.
Trong một điều kiện đặc biệt.
Chúng ta cần có những ứng xử.
Và chúng ta coi đó là điều bình thường.
Như ta hay nói đến bình thường mới.
Thì chúng ta kỳ vọng.
Một cái Tết này nữa thôi.
Chúng ta phải chống dịch.
Đến sang năm đến năm tới.
Chúng ta lại trở lại một cuộc sống bình thường.
Và trước hết là chúng ta phải giữ gìn làm thế nào.
Để an toàn cho mình.
An toàn cho gia đình.
Và an toàn cho cộng đồng.
Thưa ông Nguyễn Minh Phong.
Liệu chúng ta có quá lo ngại về cái việc lây lan dịch?
Hay là có quá lo ngại.
Với việc là chúng ta phải sống chung với F0.
Trong cái mùa Tết năm nay hay không?
Rất nhiều các cái đại diện.
Quốc tế đó, nhất là tổ chức y tế thế giới.
Nói rằng là mặc dầu cái biến chủng mới Omicron.
Không nguy hiểm lắm.
Nhưng mà khi mà gây quá tải.
Tức là do rất nhiều người mắc bệnh.
Thì nó cũng cực kỳ nguy hiểm.
Bởi vì cái lượng người phải chữa ở nhà.
Biến chủng nặng, gọi là biến chuyển nặng nó sẽ tăng lên.
Vào thẻ người chết có sẽ tăng lên.
Thế do đó là chúng ta không thể chủ quan được.
Và cái việc mà tiếp tục duy trì cái sự cẩn thận.
Cũng như là những cái biện pháp mà phòng ngừa chủ động.
Từ phía cá nhân cho người nhà, cho người thân.
Là rất cần thiết.
Là cái đặc điểm của dịch bệnh lần này.
Là 70-80% không có triệu chứng.
Vì thế test nhanh cũng không chưa chắc.
Đã phải là không có bệnh.
mà trong khi đó cái khả năng lây bệnh
Cao hơn gấp nhiều lần so với cái chủng Delta.
Thế thì rõ ràng là cái nguy cơ nhiễm bệnh.
Để tạo ra cái gọi là làn sóng cộng đồng đó.
Không phải làn sóng thứ tư nữa mà là làn sóng thứ năm.
Rất có thể xảy ra.
Vì thế là lo là cần thiết, cẩn thận là cần thiết.
Bản thân cá nhân tôi cũng chẳng vui vẻ gì.
Khi tiếp một người nào đó biết rằng là họ là cái nguồn.
Lây nhiễm hoặc là người đến từ cái vùng không an toàn.
Bản thân mình vừa tiếp vừa lo.
Xong đó là cả nhà lo suốt mấy chục ngày.
Thế thì rõ ràng là bản thân mình không thoải mái.
Và khách họ nếu mà người nào biết chủ động đó.
Có ý thức nữa thì chắc họ cũng không vui vẻ gì.
Khi mà gặp chủ nhà tiếp mình như vậy.
Hai vị khách mời đã có những cái trao đổi.
Rất là sâu sắc về khía cạnh.
Xã hội, khía cạnh văn hóa.
Của cái việc đón Tết trong năm nay.
Giữa thời kỳ dịch. Tuy nhiên tôi rất chú ý.
Đến một cái ý mà.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong vừa nói đó là cái khía cạnh.
Vậy thì thưa quý vị và các bạn.
Sau một năm khó khăn.
Do đại dịch Covid.
Sau một năm khó khăn.
Do phải chịu rất nhiều ngày cách ly.
Không được làm việc.
Vậy thì cuối năm.
Giờ phút này, những người lao động.
Nhất là những người lao động nghèo.
Họ mang gì về quê hương để đón Tết?
Xin mời quý vị và các bạn.
Cũng như hai vị khách mời.
Theo dõi phóng sự do phóng viên An ninh TV thực hiện.
Cùng chung một con đường.
Giữa phố phường Hà Nội tấp nập.
Một bên là chợ hoa Tết đầy màu sắc.
Và một bên.
Là nỗi lo về Tết.
Của những người lao động nghèo.
Dịch Covid, nhà hàng đóng cửa.
Thì đi theo anh chị ra đây.
Bán hàng hoa quả.
Mít với dừa.
Để trang trải cuộc sống.
Gia đình thì cũng khó khăn mà.
Vợ cũng ở nhà.
Mấy đứa con, ba đứa.
Mà không đi làm này.
Trang trải cuộc sống.
Tết năm nay thì.
Bản thân chúng tôi.
Cũng như quanh khu vực này.
Dân lao động khu này.
Thực sự là đói.
Nó cực kỳ khó khăn.
Không có gì là.
Là sắm sửa Tết cả.
Các chú đi.
Các chú viết ấy.
Không có gì không khí Tết.
Nhất là khu lao động này.
Tại chợ đầu mối hoa quả Long Biên.
Thành phố Hà Nội.
Nơi xóm trọ nghèo.
Của người dân lao động ngoại tỉnh.
Cũng trở nên vắng lặng.
Cho dù chỉ còn ít ngày nữa.
Là đến Tết Nguyên đán hai nghìn.
Với những người dân nơi đây.
Giờ là thứ gì đó xa vời.
Khi mà nỗi lo cơm áo gạo tiền.
Vẫn luôn thường trực hàng ngày.
Làm ra thì không bán được.
Mà đi chợ thì không có người mua.
Dịch không có người mua.
Không có người ăn.
Đấy, vất vả khổ.
Trong đầu của tôi.
Cũng là mong muốn.
Nhưng mà vì cái.
Cái vấn đề.
Dịch dã như này.
Những cái sự mong muốn.
Của tôi đấy.
Bây giờ nghĩa là.
Nó tan biến đã lâu rồi.
Coi như là không thành hiện thực được.
Mà từ giờ đến Tết đây.
Thì không biết là có làm ăn được nữa hay không.
Mọi tình hình như này là.
Khả năng là năm nay rồi.
Chưa biết là có về được nhà nữa hay không đây.
Để có một cái Tết đầm ấm.
Chưa bao giờ lại khó khăn đến vậy.
Đối với những người dân nghèo.
Người lao động tự do mất việc làm.
Do dịch covid mười chín.
Trên thực tế.
Thì chúng tôi có đi quay hình.
Như hai phóng sự mà hai vị khách mời vừa xem.
Còn rất nhiều người lao động khó khăn.
Có những người lao động họ nói với chúng tôi rằng là.
Tết không chỉ là đoàn tụ.
Chúng tôi muốn hướng đến một cái Tết ấm no.
Vậy thì rõ ràng.
Trên thực tế.
Vẫn có nhiều người lao động.
Còn khó khăn.
Vậy thưa ông Nguyễn Minh Phong.
Cái việc hỗ trợ người lao động.
Cần được tiến hành như thế nào?
ở hỗ trợ trực tế này
Trực tiếp cho người lao động.
Hay hỗ trợ thông qua các doanh nghiệp.
Các tổ chức.
2 năm qua.
Có thể nói là như vậy, chúng ta đã có những cái hoạt động hỗ trợ rất là tích cực.
Rất đa dạng.
Phù hợp chung với xu hướng của thế giới.
Về hỗ trợ cho cả doanh nghiệp.
Cho cả người lao động.
Ở đây chúng ta đang nói về hỗ trợ cho người lao động.
Tức là vừa hỗ trợ thông qua doanh nghiệp.
Vừa hỗ trợ thông qua trực tiếp.
Cho người lao động.
nhất là những người lao động tự do
Thì đương nhiên mình phải trực tiếp rồi.
Còn khi họ làm trong một cộng đồng tập thể nào đó đó.
Thì thông qua doanh nghiệp.
Và cái hỗ trợ này thì nó bao gồm rất nhiều nguồn.
Nhà nước thì hỗ trợ thuế.
Và hỗ trợ một phần cái gói an sinh xã hội.
Các công đoàn rồi các tổ chức chính trị xã hội họ cũng có những cái nguồn.
Tổ chức hỗ trợ.
Bản thân doanh nghiệp cũng có nguồn hỗ trợ, rồi những nhà hảo tâm.
Tức là tất cả các kênh đều phải rất đa dạng.
Và Việt Nam rất tốt là một trong những nước trên thế giới này.
Có lẽ cái tỷ lệ.
Và các cái cách thức.
Hỗ trợ an sinh xã hội, nhất là những dịp lễ Tết.
Có lẽ chúng tôi cho rằng là hàng đầu của thế giới.
Và đây cũng là cái an ủi cho cái truyền thống của Việt Nam.
Cũng như trong bối cảnh hiện nay nó là rất cần thiết.
Khi mà chúng ta đã thấy rõ ràng là người lao động.
Thậm chí có phần tiền thưởng Tết chỉ có độ 300 ngàn.
Có khi không đến 300 ngàn.
Hoặc là phải thưởng bằng những cái hiện vật mà không thể dùng Tết được.
Thì rõ ràng những gia đình như vậy.
Và rất cần những khoản hỗ trợ trực tiếp.
Từ các nguồn khác nhau.
Ông Nguyễn Minh Phong thì vừa nhắc đến cái khía cạnh vật chất.
Thế còn về tinh thần thì sao, thưa nhà nghiên cứu Nguyễn Hồng Vĩ?
Để người nghèo.
Đón một cái Tết.
Đủ đầy về vật chất.
Lại vừa đủ đầy về tinh thần.
Thưa nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ.
Đủ đầy thì không biết.
Bao giờ nó đủ đầy.
Ví dụ như người đã sống qua các cuộc chiến tranh đấy.
Thì họ thấy.
Cái gì cũng có thể là đủ đây rồi.
Bởi vì là.
Cái gì khổ nhất người ta đã trải qua rồi.
Lớp sinh sau này.
Người ta muốn.
Chủ nợ đủ đầy cao hơn nữa.
Thì theo tôi là.
Có những cái.
Có những cái hoạt động.
Về mặt tinh thần thôi.
Tự tổ chức.
Phát huy sáng kiến.
Ví dụ như là.
Trong một dãy nhà trọ.
Mà không về được.
Thì ngay trong cái.
Học với nhau.
Đưa ra những sáng kiến.
Để tạo ra cái cuộc sống.
Tinh thần vui vẻ nhất.
Đặc biệt là cho các cháu nhỏ.
Các cái chương trình truyền thông, chương trình truyền hình.
Chúng ta cung cấp những món ăn tinh thần Tết.
Có chất lượng cao.
Để người qua đó.
Người ta vẫn được hưởng Tết.
Từng làng quê cũng vậy.
Trước hết là của gia đình.
Trong nhà thì.
Cái truyền thống Việt Nam, truyền thống gia đình.
Giúp đỡ lẫn nhau.
Người có giúp đỡ người không có.
Cứ như vậy.
Nó cứ lan tỏa lan tỏa.
Mọi người đều có thể.
Đón được một cái Tết.
Vì khó khăn quá.
Trong Tết này.
Vậy chăng là chúng ta sẽ.
Phát huy cái tình làng nghĩa xóm.
Nhiều hơn nữa.
Nhất là trong cái dịp Tết.
Mùa dịch này.
Theo tổng hợp chưa đầy đủ.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội thì đã đề nghị dành.
Hơn 435 tỷ đồng mua quà cho người có công.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thì chi 2.400 tỷ đồng hỗ trợ người lao động.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chuẩn bị khoảng.
Hơn 22.000 suất quà, mỗi suất trị giá hơn 1 triệu đồng.
Các địa phương thì cũng chuẩn bị hỗ trợ người nghèo.
Rất nhiều hình thức.
Hỗ trợ bằng tiền hoặc là thông qua các cái siêu thị không đồng.
Vậy thì còn cái cách hỗ trợ nào khác?
Ở địa phương hay không, thưa ông Nguyễn Minh Phong?
Theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ đó.
Thì chúng ta đã đang và sẽ tiếp tục thực hiện những gói hỗ trợ chính thức.
Và rất tốt là gần đây nhất thì là Quốc hội đã thông qua cái gói hỗ trợ mới nhất rồi.
Cỡ là khoảng độ gần 350.000 tỷ, trong đó có một phần.
Để hỗ trợ trực tiếp cho người lao động.
Bên cạnh đấy nữa thì.
Chính phủ cũng như là.
Các cái cơ cấp ủy rồi các chính quyền địa phương đều rất là khuyến khích.
Các cái hình thức hỗ trợ đa dạng.
Như đã nói đó.
Xã hội hóa hoạt động hỗ trợ.
Bao gồm là thông qua kênh của nhà nước chính thức.
Bao gồm thông qua kênh của các tổ chức chính trị xã hội.
Rồi bao gồm thông qua kênh của các doanh nghiệp.
Thậm chí của các cá nhân trực tiếp.
Và các cái hình thức khác có thể có.
Chưa kể là như bác Vĩ vừa nói là gia đình.
Anh em thì là lò xào xương nia.
Hỗ trợ lẫn nhau.
Trong họ hàng hay là những người có thì hỗ trợ người không.
Thậm chí bạn bè.
Nhất là những nhóm học với nhau.
Hoặc là bạn bè đồng niên, bạn bè quân ngũ đó.
Thì cũng có những cái hình thức nhất định là như vậy.
Cho nên rõ ràng là cái việc mà đa dạng hóa.
Ngày càng sáng tạo, ngày càng mở mang.
Rộng hơn các kênh như vậy là rất cần thiết.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia.
Trao đổi với chúng tôi.
Xung quanh cái chủ đề là.
Đón Tết trong mùa dịch Covid-19.
Thưa quý vị và các bạn.
Chỉ còn khoảng ít ngày nữa là chúng ta bước vào.
Năm mới Nhâm Dần.
Một cái năm mới mà trong cái bối cảnh.
Vẫn đang có những cái diễn biến.
Hết sức phức tạp.
Và như cuộc trao đổi của chúng tôi.
Với hai vị khách mời thì rõ ràng.
Trong dịp Tết năm nay.
Chúng ta sẽ phải có rất nhiều cái sự thay đổi.
Để có thể thích ứng.
Linh hoạt với dịch Covid-19.
Và chúng tôi cũng mong rằng.
Cái việc hỗ trợ đối với những người.
Lao động khó khăn, đối với những người có công.
Đối với những người yếu thế.
Đặc biệt là đối với những người khó khăn.
Do dịch bệnh Covid sẽ được tiến hành.
Một cách công bằng, một cách rộng khắp.
Để ai ai cũng có Tết.
Để không ai.
Bị bỏ lại phía sau trong mùa xuân này.
Để tất cả mọi người trong đất nước.
Đều có một cái mùa xuân.
An khang thịnh vượng.
Như lời của nhà nghiên cứu Nguyễn Hùng Vĩ vừa nói.
Xin chân thành cảm ơn.
Hai vị khách mời đã tham dự cuộc trò chuyện với chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.